Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân. Bắt đầu từ 0 giờ hôm nay, một số dịch vụ tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại, ghi nhận của nhóm phóng viên trong ngày đầu mở cửa.
Công an thành phố Hải Phòng vừa phá thành công chuyên án các đối tượng sử dụng sàn giao dịch ngoại hối để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng. Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có.

Hợp dương tính với SARS-CoV-2, huyện Yên Mỹ đã thực hiện phong tỏa toàn bộ thị trấn Yên Mỹ và xã Trung Hưng. Thời gian thực hiện phong tỏa là từ 12 giờ ngày hôm nay.
Khu vực phong tỏa thị trấn Yên Mỹ có diện tích khoảng 205 ha, bao gồm khoảng 4.900 hộ dân với hơn 17.000 nhân khẩu.
Diện tích khu vực phong tỏa xã Trung Hưng là 48 ha, gồm 2.600 hộ dân với hơn 9.000 nhân khẩu.
Trước đó, huyện Yên Mỹ đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng đối với xã Trung Hưng, thị trấn Yên Mỹ.
Thôn Thụy Lân, xã Thanh Long.
Từ giờ ngày 22 tháng 6, huyện cũng hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định, giám sát cách ly y tế người tiếp xúc gần với các trường hợp trên.
Địa phương chuẩn bị các phương án khoanh vùng tại thị trấn Yên Mỹ và xã Trung Ưng.
Hiện huyện Yên Mỹ đang rà soát, lập danh sách và thực hiện giám sát cách ly y tế, theo dõi sức khỏe 2 lần một ngày đối với những người tiếp xúc gần liên quan đến những trường hợp nói trên.
Hiện nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang diễn biến phức tạp.
Nhiều trường hợp mắc COVID-19 có liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại cộng đồng, các doanh nghiệp, khu công nghiệp, cơ sở y tế.
Trước nguy cơ xâm nhập, lây lan và bùng phát luôn thường trực, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 định kỳ để giám sát chủ động COVID-19 trên địa bàn thành phố trong giai đoạn hiện nay.
Tại Bệnh viện 199 Bộ Công an, từ khi dịch bệnh bùng phát trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, công tác phòng chống dịch luôn được bệnh viện chú trọng.
Và để chủ động hơn nữa trong việc kiểm soát dịch, kịp thời phát hiện các trường hợp mắc Covid-19, không để dịch bệnh lây lan trong bệnh viện.
Việc xét nghiệm ngẫu nhiên định kỳ hàng tháng với tỷ lệ 30% đối với bệnh nhân và người nhà vẫn luôn được chủ động triển khai.
Bệnh nhân khi vào viện thì những đối tượng mà thuộc dịch tễ, vùng dịch tễ thì phải điều trị ở khu cách ly.
Còn những trường hợp mà không vùng dịch tễ, không có các triệu chứng về đường hô hấp.
bệnh nhân khi vào viện thì những đối tượng thuộc dịch tễ vùng dịch tễ không có các triệu chứng về đồng hành
Dịch, vừa tổ chức các hoạt động thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố. Bắt đầu từ 0 giờ hôm nay, thành phố Hà Nội cho phép mở cửa trở lại dịch vụ cắt tóc gội đầu, dịch vụ ăn uống trong nhà với điều kiện là đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thì cả các chủ cửa hàng và người dân đều rất hồ hởi trong ngày đầu mở cửa.
Tuy nhiên, chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Hà Nội đó là nới lỏng một số dịch vụ nhưng tuyệt đối không được lơi lỏng.
Sau gần một tháng không được thưởng thức cà phê tại quán nên khi biết thông tin các quán cà phê được phép mở cửa trở lại, hôm nay anh Hoàng Võ Kiên đến quán cà phê quen thuộc để uống cà phê.
Dù thấy vui khi một số dịch vụ được mở cửa trở lại, nhưng anh cũng không khỏi lo lắng trước diễn biến dịch bệnh hiện nay.
Cũng là do dịch bệnh nên là cấm ra quán cà phê. Hôm nay là ngày đầu tiên mà ra uống cà phê là cũng rất là cảm thấy thích.
Dịch bệnh này thì mọi người cần phải tuân thủ theo pháp luật và giữ khoảng cách với mọi người.
Trước áp lực về việc phải thuê mặt bằng kinh doanh thì việc được phép mở cửa trở lại như thế này là niềm vui lớn của các chủ quán hàng ăn uống, dịch vụ cắt tóc.
Theo ghi nhận, trong ngày hôm nay, khách chưa đông nhưng hầu hết các cửa hàng đều có biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Như cửa hàng này, dù bàn ngồi rất nhỏ nhưng chủ cửa hàng cũng lắp đặt tấm chắn để phòng dịch.
Hôm nay thì là ngày đầu tiên sau một thời gian dài là mới được trở lại thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Tuy nhiên là ngày đầu tiên thì khách hàng đến thì cũng chưa đông, với cả mọi người cũng chưa biết được là ngày hôm nay là sẽ được ăn tại quán.
Quán của chúng tôi thì tuy nhỏ nhưng mà chúng tôi cũng vẫn là tuân thủ theo đúng quy định của nhà nước, cũng đầy đủ có vách ngăn, có các trang thiết bị nhân viên rồi có đeo khẩu trang hết, có nước rửa tay, sát khuẩn.
Thực ra là khi quán được mở cửa trở lại, chúng tôi biết được cái lệnh của chính phủ là có cho chúng tôi được hoạt động trở lại thì cảm thấy rất là bản thân rất là vui mừng.
Bởi vì thực ra cái địa điểm cũng như cái mặt bằng của chúng tôi là đã phải chi trả từ tiền từ trước rồi, nên nếu như chúng tôi đóng cửa ngày nào thì sẽ là thiệt hại ngày đấy.
Bản thân chúng tôi cũng rất là mong muốn là dịch bệnh được đẩy lùi để có thể được hoạt động kinh doanh trở lại bình thường.
Và chúng tôi cũng bên cạnh đấy là chúng tôi cũng đã.
Rất là tuân thủ các biện pháp của nhà nước yêu cầu. Ví dụ như chúng tôi ở đây có vách ngăn này, chị cũng nhìn thấy rồi là yêu cầu các khách hàng ngồi giãn cách.
Theo quy định, hiện nay mới chỉ các cửa hàng ăn uống trong nhà được phép hoạt động trở lại, nhưng vẫn có hàng ăn vỉa hè đã đón khách như thế này.
Hay một số tốp khách dù quán có lắp đặt vách ngăn nhưng lại chọn bàn ngồi không lắp đặt để thoải mái trò chuyện.
Như vậy, bên cạnh niềm vui của chủ quán hàng ăn uống và người dân khi hàng quán được mở cửa trở lại.
Thì vẫn có một bộ phận người dân còn tâm lý chủ quan, lơ là phòng chống dịch.
Và những hành vi này cần được chấn chỉnh để dịch bệnh được kiểm soát và cuộc sống người dân thủ đô sớm được trở lại trạng thái bình thường.
Một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Chỉ trong vòng 13 giờ đồng hồ, lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên đã liên tiếp phá thành công 3 chuyên án ma túy lớn.
Bắt bốn đối tượng.
Số lượng ma túy thu giữ lên tới 85 bánh heroin.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an tỉnh Điện Biên trong tháng cao điểm phòng chống ma túy.
6 giờ sáng nay tại khu vực bản Nong, thị trấn Tuần Giáo, tổ công tác công an huyện Tuần Giáo bắt quả tang hai đối tượng Phá A Trịa và Vàng A Thái.
Cùng chú tại tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin được các đối tượng mua ở Myanmar với giá 100 triệu đồng một bánh, sau đó mang về Việt Nam tiêu thụ.
Cũng trong rạng sáng nay, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Lầu A Di, trú tại huyện Điện Biên Đông.
Tăng vật thu giữ là 78 bánh heroin và nhiều vật chứng có liên quan.
Trước đó vào chiều qua tại bản Pá Tong, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Phạm Văn Yên, trú tại huyện Mường Ảng.
Tăng vật thu giữ là 5 bánh heroin, hiện các vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án các đối tượng sử dụng sàn giao dịch ngoại hối để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tháng 6 năm ngoái, Nguyễn Thế Dương, sinh năm 1996, trú tại Hà Nội, đã nhờ Nguyễn Văn Quyền, sinh năm 1983, trú tại Hà Nội, thiết lập sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net. Để mở rộng quy mô, Dương thành lập công ty có văn phòng tại Hà Nội.
Thuê gần 100 nhân viên gọi điện hoặc thông qua mạng xã hội để quảng cáo, tư vấn môi giới người đầu tư tham gia sàn hitoption.net.
Khi có khách hàng nạp tiền đầu tư, nhóm môi giới sẽ được hưởng hoa hồng từ 1 đến 6% từ việc giao dịch của khách hàng.
Điều đáng nói là việc giao dịch của khách sẽ được robot điều khiển thắng thua theo ý muốn chủ quan của Dương.
Cách thức để Dương chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư là sau một thời gian giao dịch, người đầu tư yêu cầu được rút tiền thì Dương không cho rút và điều chỉnh robot để các tài khoản trong nhóm này liên tục lỗ.
Qua thu thập được tài liệu của sàn hitoption.net xác định 969 người tham gia, tổng số dư hiện tại của người đầu tư tại thời điểm kiểm tra là hơn 629.000 đô la Mỹ, tương đương với khoảng gần 15 tỷ đồng.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng này còn quản trị hàng chục sàn giao dịch ngoại hối, tiền ảo, các website có dấu hiệu tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Qua trích xuất sơ bộ 16 sàn giao dịch điện tử khác do các đối tượng quản trị, xác định có khoảng 115.726 tài khoản trên sàn.
Tổng số dư hiện tại của các sàn là hơn 7.505 tỷ đồng, tổng số tiền đã rút là 611 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thế Dương và Nguyễn Văn Quyền để điều tra xử lý về hành vi phạm tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Một đối tượng trốn truy nã trong đường dây đánh bạc quy mô lớn ở Tây Nguyên vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, khoảng cuối tháng 6 năm 2017, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh Tây Nguyên, Công an tỉnh Đắk Lắk đột kích bắt gọn hơn 100 đối tượng cùng nhiều tài sản liên quan đến đường dây đánh bạc lớn nhất vào thời điểm đó ở địa bàn Tây Nguyên.
Võ Phi Sơn, 42 tuổi, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, là một trong năm đối tượng chính bị khởi tố trong vụ án này, đã bỏ trốn ngay khi bị phát hiện.
Đường dây đánh bạc của Sơn hoạt động tinh vi, các đối tượng bố trí người canh gác nhiều vòng và thường xuyên di chuyển địa điểm hoạt động trên các dãy cà phê, người lạ không dễ tiếp cận.
Kể từ khi vụ án bị triệt phá cho đến nay, Sơn ra Đà Nẵng lẩn trốn nhiều địa điểm khác nhau nhằm qua mắt cơ quan công an.
Đến chiều ngày hôm nay, phát hiện Sơn ở địa bàn phường Hòa An, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ đã mật phục bắt giữ. Đối tượng đã được bàn giao cho Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an để tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp theo chương trình là những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7. Theo lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Tất Thành Cang, sinh năm 1971.
Nguyên là Phó Ban chỉ đạo công trình lịch sử Tp Hcm cùng ba bị can khác liên quan đến sai phạm trong vụ chuyển nhượng 32 hectare đất ở xã Phước Kiển.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra cũng đã khởi tố 3 bị can: Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Huỳnh Phước Long, nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư kinh doanh vốn của Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Và Phạm Thanh Tân, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm cùng về tội danh trên.
Theo cơ quan an ninh điều tra, các bị can có những sai phạm liên quan đến chuyển nhượng 32 hectare đất ở xã Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, tp hcm từ công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Cụ thể, diện tích đất này đã được thực hiện việc đền bù, sau đó được chuyển nhượng cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá 1.290.000 đồng một mét vuông.
Giá chuyển nhượng này thấp hơn giá thị trường 487.000 đồng một mét vuông. Việc chuyển nhượng này không qua đấu giá là trái với quy định.
Vừa qua tại khu vực biên giới huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp xuất hiện cơn mưa lớn kèm theo dông lốc kéo dài.
Các đối tượng đã lợi dụng yếu tố thời tiết để vận chuyển hàng lậu từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Hai tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước đang làm nhiệm vụ.
Khi đến khu trồng hoa màu từ ấp 1 và ấp 3 xã Thường Phước 1 huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện năm nhóm người đang mang vác các bao màu đen nghi là hàng lậu.
Thấy lực lượng tuần tra, các đối tượng đã bỏ lại các bao hàng và lợi dụng đêm tối chạy thoát thân.
Qua kiểm tra các bao hàng mà đối tượng bỏ lại tại hiện trường có 3.500 gói thuốc lá ngoại và một xe gắn máy.
Cũng trong đêm qua, tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn tại ấp 6 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng cùng hai xe gắn máy vận chuyển 1.080 gói thuốc lá ngoại.
Tổ công tác đã đưa người tăng vật và phương tiện về đồn lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Nhất là ở các vùng nông thôn diễn ra khá phức tạp, vẫn với những phương thức, thủ đoạn cũ.
Nhưng lại có nhiều người dân trở thành bị hại của các đối tượng phạm tội.
Nghề nghiệp không ổn định, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng được xóa án tích.
Khi đi ngang qua tiệm quạt máy Đức Quyền ở xã Núi Tượng, huyện Tân Phú.
Đối tượng Nguyễn Phú Quốc, 38 tuổi, trú xã Phú Thanh, huyện Tân Phú, Đồng Nai.
Đã lẻn vào trộm một quạt hơi nước.
Trên đường tẩu thoát thì bị người dân bắt giao công an xử lý.
Hiện công an huyện Tân Phú, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Giờ đây, Quốc đang phải đối diện với bản án nghiêm khắc với hành vi phạm tội của mình.
Theo Công an huyện Tân Phú, tội trộm cắp tài sản là tội danh chiếm phần lớn trong các vụ phạm pháp hình sự.
Từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn Tân Phú xảy ra 14 vụ trộm cắp tài sản.
Trên tổng số 33 vụ phạm pháp hình sự.
Đặc biệt, các vụ trộm chủ yếu xảy ra ở những địa bàn nông thôn, nơi không.
Tập trung đông dân cư, tài sản mà các đối tượng trộm cắp là bất cứ thứ gì mà người dân sơ hở. Dạ, bản thân tôi không có nghề nghiệp và không có tiền tiêu xài nên tôi đi đến nhà dân và lén lút trộm điện thoại và sau đó tiêu xài và bị cơ quan công an bắt. Tôi nhận thấy hành vi của mình là sai. Tòa xử nhẹ mức án để sớm trở về với cha với xã hội, trở thành người.
Nhận định thời gian tới.
Đặc biệt là đang trong giai đoạn dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Các giải bóng đá châu Âu, Nam Mỹ đang khởi tranh nên tình hình tội phạm trộm cắp tài sản sẽ diễn biến phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng, lực lượng công an huyện Tân Phú, Đồng Nai sẽ triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm kiềm hãm tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản.
Theo đó, ngoài các biện pháp nghiệp vụ của ngành, công an huyện Tân Phú còn phối hợp với phòng ban của huyện.
Để tuyên truyền phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp tài sản đến người dân.
Ngoài ra, công tác gọi hỏi, răng đe các đối tượng có tiền án tiền sự cũng được công an huyện triển khai thường xuyên.
Sẽ chỉ đạo chỗ công an các xã và thị trấn, bộ phận liên quan tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân.
Ý thức tự bảo vệ tài sản kết hợp với các mô hình về an ninh trật tự mà chỗ công an Tân Phú đã xây dựng là cái mô hình cộng đồng an ninh.
Mô hình gắn lắp đặt camera.
Qua đó thì tự tinh thần người dân và từ cái mô hình đó để chủ động phát hiện các loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Cái thứ hai là thực hiện tốt cái biện pháp nắm đối tượng.
Thứ ba, tiếp tục áp dụng biện pháp đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để mà nắm chắc địa bàn, nắm chắc đối tượng.
Và đề ra những biện pháp trinh sát để mà chủ động đấu tranh làm rõ, triệt phá các tổ chức tội phạm hoạt động.
Có biểu hiện hoạt động trộm cắp tài sản.
Hiện cái quy chế liên ngành đối với chỗ cơ quan điều tra, viện kiểm sát và tòa án.
Nhân dân huyện cũng có đề nghị chỗ viện kiểm sát tòa án là đối với cái vụ án trộm cắp.
Phải nhanh chóng hoàn chỉnh thủ tục điều tra, truy tố xét xử.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật để đảm bảo yếu tố răn đe, phòng ngừa chung trong xã hội.
Để phòng chống có hiệu quả với tình trạng trộm cắp tài sản ở địa bàn nông thôn.
Bên cạnh sự vật cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thiết nghĩ mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ tài sản.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Cần có những biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm cho biết.
Việc triển khai thực hiện dự án tuyến xe buýt nhanh, tuyến xe buýt có làn đường dành riêng.
Theo Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm.
Việc triển khai thực hiện dự án tuyến xe buýt nhanh, tuyến xe buýt có làn đường dành riêng.
Trên cơ sở tiếp thu ý kiến thẩm định của các bộ ngành.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận nội dung.
Điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án BRT số 1.
Đồng thời kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính phối hợp các bộ ngành.
Nhà tài trợ và Ủy ban Nhân dân tp hcm để đẩy nhanh thủ tục điều chỉnh hiệp định tài trợ của dự án.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Ban Quản lý đường sắt đô thị tp hcm.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông và các đơn vị liên quan.
Đẩy nhanh thực hiện dự án xây dựng tuyến xe buýt nhanh chạy dọc đường Võ Văn Kiệt vượt sông Sài Gòn.
Rồi chạy dọc đường Mai Chí Thọ để kết nối vào xa lộ Hà Nội.
Hai tuyến vận tải này kết nối với nhau sẽ tạo ra hành lang vận tải hành khách khối lượng lớn.
Xuyên thành phố từ hướng đông sang hướng tây.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2021 cho đến nay, giá các loại vật liệu xây dựng tăng thêm khoảng 40%.
Tình trạng này đã tác động lớn đến việc giải ngân vốn đầu tư công.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, nhiều công trình trọng điểm đã bị tác động.
Thậm chí là phải ngừng thi công vì bão giá vật liệu xây dựng.
Vượt tiến độ 4 tháng so với hợp đồng, cửa van thứ 11 đã được lắp xong.
Thời điểm này, cống cái lớn đã thi công đạt 90% khối lượng.
Nhờ có sự chuẩn bị nên giá vật liệu xây dựng tăng chỉ tác động một phần.
Đến công trình thủy lợi trọng điểm của đồng bằng sông Cửu Long.
Người ta đã mua vật liệu rồi nên là ảnh hưởng nó ít.
Còn một số loại vật liệu hiện nay mới mua.
Thì cũng bị ảnh hưởng, tỷ trọng nó khoảng 10% công trình.
Tiến độ đảm bảo nên thời điểm này công trình đã giải ngân được khoảng 50% vốn năm nay.
Tuy nhiên, ở cấp địa phương, tiến độ giải ngân lại đang gặp khó khăn.
Năm nay Cà Mau có 260 công trình sử dụng vốn đầu tư công với khoảng 7 tỷ đồng.
Tiến độ giải ngân đến nay rất chậm, nguyên nhân là giá vật liệu như thép, cát.
Tăng đến 40% so với năm trước.
Mời nhà thầu lại thương thảo thì có những nhà thầu cũng đồng tình.
Chia sẻ những cái.
Khó khăn của chung của đất nước cũng như là của chủ đầu tư.
Đây là khu chỉnh trang sắp xếp, ổn định hậu cần nghề cá ở cửa biển Hương Mai, tỉnh Cà Mau.
Được chủ đầu tư vận động, đơn vị thi công đã tổ chức sang lấp mặt bằng.
Triển khai nhiều hạng mục, chia sẻ khó khăn với các đơn vị thi công.
Tỉnh Cà Mau đã có văn bản kiến nghị chính phủ có biện pháp tháo gỡ.
Một là xem xét ban hành chính sách bình ổn về giá vật liệu xây dựng.
Đặc biệt là.
Cát, đá, thép, đồng thời ban hành cái chủ trương bù giá thép, cát, đá.
Đối với các hợp đồng thi công xây dựng theo hình thức trọn gói hoặc là đơn giá cố định.
Đó cũng là mong muốn của nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Bởi đầu tư công được xem là một trong những giải pháp thúc đẩy kinh tế.
Trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.

Trong bối cảnh tình hình đại dịch Covid-19.
Thì hơn bao giờ hết, xã hội luôn rất cần tinh thần tự nguyện.
Cùng với ý thức trách nhiệm cộng đồng của mỗi người dân.
Mới đây, trường hợp anh Ngô Kinh Luân là tài xế taxi hãng xe Mai Linh.
Đã có ý thức cộng đồng rất tốt khi hành khách có ý định di chuyển qua tỉnh khác.
Nhằm né tránh sự khai báo y tế, quản lý cách ly.
Mới đây, anh Ngô Kinh Luân, tài xế taxi Mai Linh.
Thuộc phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Thì có một hành khách đến yêu cầu chở đi lên thành phố Hồ Chí Minh.
Với tinh thần luôn tuân thủ nghiêm những quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Về phòng chống dịch và các quy định của công ty.
Anh Ngô Kinh Luân vừa lấy xe vừa quan sát và quyết định ngay mình cần phải làm gì.
Hành khách này ở quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Về xã Gáo Dòng, huyện Cao Lãnh để thăm vợ chưa cưới.
Tuy nhiên sau khi khai báo y tế tại trạm y tế xã Gáo Dòng.
Người này có ý định trốn về tp hcm để khỏi thực hiện cách ly theo quy định.
Nhờ sự thuyết phục, cuối cùng hành khách đã đồng ý quay lại công an phường 1.
Và trạm y tế phường 1 thành phố Cao Lãnh để khai báo y tế. Cái hành động của anh taxi thì rất là đáng khen ngợi, như là ảnh cũng giúp được cho cộng đồng về những cái dịch bệnh ở cái mùa dịch Covid này. Thì tôi thấy cái đó cũng là cái điều đáng.
Một điều đáng ghi nhận là dù biết thuyết phục hành khách đi cách ly.
Thì mình cũng phải đi cách ly 14 ngày.
Tại nhà, thiệt hại về kinh tế gia đình.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm cộng đồng, tài xế Ngô Kinh Luân vẫn chấp nhận.
Cái sự việc trên thì thấy cái anh lái xe Luân á.
Ảnh đặt cái lợi ích của cộng đồng lên trên cái lợi ích cá nhân và cái kinh tế gia đình.
Ảnh chấp nhận thiệt coi như là về cái doanh thu thu nhập của gia đình.
Thì đó là một cái gương sáng để cho cán bộ nhân viên Mai Linh.
Ý thức hơn trong công tác phòng chống dịch cùng địa phương.
Đại dịch Covid-19 đã và đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Thì ý thức trách nhiệm cộng đồng của mỗi người dân là vô cùng quan trọng.
Hành động của tài xế Ngô Kinh Luân thật sự là một hành động đẹp.
Để mỗi người ý thức hơn trong việc khai báo và tuân thủ quy định của ngành và địa phương.